Nhận lời mời của Tổng thống Niger Mahamadou Issoufou, tối qua, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã tham dự và phát biểu tại phiên họp trực tuyến cấp cao của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc với chủ đề Quản trị toàn cầu giai đoạn sau COVID-19 và hòa bình, an ninh quốc tế.
Đồng chí Phạm Bình Minh đã nhận định quản trị tốt chính là nền tảng để vượt qua đại dịch COVID-19, đặc biệt là thông qua việc huy động sức mạnh tổng hợp của hệ thống chính trị và lấy người dân làm trung tâm, cảnh báo và ứng phó sớm, thống nhất và gắn kết xã hội.
Phó Thủ tướng cho rằng Hội đồng Bảo an cần hợp tác ở mức độ cao nhất, nâng cao khả năng thích ứng để ứng phó với những thách thức an ninh toàn cầu, ngăn ngừa xung đột và triển khai các nhiệm vụ gìn giữ hòa bình.